Tuần này có những nội dung đáng chú ý sau đây. Lễ xuất quân đoàn thể thao Việt Nam dự ASEAN 18, quyết tâm chinh phục đỉnh cao. Giao lưu nghệ thuật Việt Nam và Singapore. Triển lãm đồ họa điêu khắc mỹ thuật ứng dụng khu vực 1 lần thứ 23.
Giải vô địch trẻ và thiếu niên vật dân tộc toàn quốc lần thứ 20 năm 2018.
Ra mắt Ban Văn hóa Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam nhiệm kỳ.
Trong mục kết nối tuần này sẽ là làng chài An Bàng làm du lịch xanh.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tối ngày 9 tháng 8.
Ủy ban Olympic Việt Nam tổ chức lễ xuất quân tham dự ASEAN 18.
Nhằm cổ vũ, khích lệ tinh thần thi đấu cho đoàn thể thao Việt Nam.
Tham dự Đại hội Thể thao châu Á lần thứ 18 tại Indonesia.
Đoàn thể thao Việt Nam dự ASIAD 18 có tổng cộng 523 thành viên tham gia.
Trong đó có 23 cán bộ, 352 vận động viên, 81 huấn luyện viên, 24 chuyên gia, 16 bác sĩ cán bộ.
Các vận động viên sẽ tranh tài ở 32 môn thi.
Tại ASEAN 2018 với mục tiêu giành từ 3 đến 5 huy chương vàng.
Tại lễ xuất quân, Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện nhấn mạnh.
ASEAN là sự kiện thể thao lớn nhất của châu Á.
Là đấu trường quyết liệt, quy tụ nhiều vận động viên hàng đầu thế giới.
Tham dự ASEAN có ý nghĩa rất quan trọng.
Góp phần thúc đẩy mối quan hệ tốt đẹp, tinh thần đoàn kết, hữu nghị.
Sự hiểu biết lẫn nhau giữa các quốc gia trong châu lục.
Trong thời gian qua, lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Luôn theo dõi và đánh giá cao sự cố gắng nỗ lực của các huấn luyện viên, vận động viên.
Đã khắc phục mọi khó khăn, tập luyện với tinh thần quyết tâm và ý chí quyết thắng.
Để sẵn sàng giành thành tích cao tại đại hội.
Phát huy những thành công của thể thao Việt Nam đã đạt được trong những năm qua.
Phát huy tinh thần quyết thắng của đội tuyển bóng đá U23 quốc gia.
Tại giải vô địch U23 châu Á năm 2000.
Bộ trưởng tin tưởng và hy vọng toàn thể cán bộ, huấn luyện viên, vận động viên.
Của đoàn thể thao Việt Nam sẽ luôn đoàn kết, tự tin, thi đấu thành công.
Và giành thành tích tốt nhất tại ASEAN.
Nhân kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Singapore.
1973-2018, Nhà hát Tuồng Việt Nam phối hợp với Đoàn Nghệ thuật Singapore.
Tổ chức chuỗi chương trình giao lưu biểu diễn nghệ thuật dành cho công chúng thủ đô.
Từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 8 tại Dạp Hồng Hà, thành phố Hà Nội.
Hai đơn vị nghệ thuật đã biểu diễn nhiều tiết mục giao lưu.
Kết hợp các môn nghệ thuật truyền thống của hai quốc gia.
Tới dự có Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Vương Duy Biên.
Cùng các đại diện sứ quán Singapore và đại diện sứ quán một số nước tại Việt Nam.
Những điệu múa đặc sắc của Singapore, sự kết hợp của các nghệ sĩ hai nước.
Trong cùng một trích đoạn đã mang lại sự thú vị đối với đông đảo khán giả.
Vở tuồng Huyền thoại ngọn đồi đỏ là sản phẩm hợp tác văn hóa.
Hướng tới việc mở thêm cơ hội đổi mới và hợp tác nghệ thuật.
Một câu chuyện từ các nền văn hóa khác.
Trong cùng một thể loại sân khấu truyền thống.
Nhằm thúc đẩy các nghệ sĩ và khán giả.
Tiếp cận được các thể loại nghệ thuật quen thuộc với góc nhìn mới.
Và tiếp thu các ý tưởng sáng tạo mới mang tính hội nhập.
Chiều ngày 6 tháng 8 tại Hà Nội.
Hội Mỹ thuật Việt Nam khai mạc triển lãm đồ họa.
Điêu khắc mỹ thuật ứng dụng khu vực 1 Hà Nội lần thứ 23.
Đây là sự kiện mỹ thuật thường niên quan trọng nhất trong năm.
Để thiết thực chào mừng kỷ niệm 73 năm.
Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Triển lãm trưng bày 124 tác phẩm của 113 tác giả.
Trong đó có 56 tác phẩm đồ họa.
Gồm tranh khắc kim loại, khắc gỗ, in độc bản, in lưới, đồ họa công thương nghiệp.
Tác phẩm điêu khắc gỗ, đá, kim loại, gốm, composite.
Và 39 tác phẩm mỹ thuật ứng dụng bằng chất liệu gốm, sơn mài, nội thất tổng hợp.
Của 34 tác giả.
Sáng tác từ tháng 6 năm 2000.
Năm 2017 đến tháng 6 năm 2018.
Thuộc các chi hội đồ họa, chi hội điêu khắc Hà Nội.
Và Chi hội Mỹ thuật ứng dụng.
Đây là nỗ lực sáng tạo mới của các tác giả.
Cho sự đa dạng về quan niệm, chất liệu và khuynh hướng sáng tác của mỹ thuật đương đại.
Các tác phẩm tại triển lãm này sẽ được Hội Mỹ thuật Việt Nam.
Xét tặng giải thưởng mỹ thuật khu vực lần thứ 23.
Xét hỗ trợ sáng tác năm 2000.
Và giới thiệu tác phẩm tham dự giải thưởng.
Liên hiệp Văn học Nghệ thuật Việt Nam.
Tuần qua tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Đã diễn ra giải vô địch trẻ và thiếu niên vật dân tộc toàn quốc.
Lần thứ 20 năm 2000.
Đây là giải vật thường niên.
Giải quy tụ trên 100 đô vật trẻ và thiếu niên.
Của các tỉnh thành, ngành trên toàn quốc.
Tham dự giải năm nay có 8 đoàn.
Gồm Hà Nội, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Công an Nhân dân, Thái Nguyên, Nghệ An.
Hiệp hội Vật dân tộc Kinh Bắc Tuyên Quang.

Phần động viên, thúc đẩy phong trào tập luyện môn vật dân tộc.
Trong đông đảo nhân dân, nhất là tầng lớp thanh thiếu niên.
Nhằm rèn luyện sức khỏe, bảo tồn và phát huy truyền thống văn hóa thể thao của dân tộc.
Tăng cường sự giao lưu giữa các vận động viên các tỉnh thành.
Đồng thời là dịp để các thành viên trong đoàn tham quan.
Hiểu thêm về văn hóa của cộng đồng các dân tộc.
Tăng cường quảng bá, giao lưu, gắn kết thể thao dân tộc.
Tại ngôi nhà chung, làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Chiều ngày 7 tháng 8 năm 2018 tại Hà Nội.
Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã trọng thể tổ chức lễ công bố.
Và ra mắt Ban Văn hóa Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam khóa 8.
Trong nhiệm kỳ 8, Ban Văn hóa Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Sẽ triển khai những nội dung trọng tâm.
Tiếp tục nghiên cứu, triển khai và phổ biến 4 đề án.
Và đang thực hiện, pháp phục, kiến trúc, ngôn ngữ, di sản.
Thành lập Trung tâm Bảo tồn Di sản và Phát triển Văn hóa Phật giáo Việt Nam.
Khảo sát các di tích di sản văn hóa Phật giáo.
Kết hợp với Ban trị sự Phật giáo, Hội Phật giáo biên soạn tác phẩm.
Văn hóa Phật giáo các tỉnh thành và các bậc danh tăng Việt Nam.
Xây dựng quy chuẩn các chương trình văn hóa Phật giáo.
Và đào tạo người điều phối của chương trình văn hóa Phật giáo.
Thực hiện số hóa 3D các danh lam cổ tự tiêu biểu của cả nước.
Thực hiện tọa đàm văn hóa Phật giáo về các chủ đề liên quan đến Phật giáo.
Hướng dẫn, hợp tác, kết nối văn hóa Phật giáo với các tỉnh thành trên cả nước.
Nâng cao hiệu quả hoạt động văn hóa truyền thông Phật giáo.
Khách sạn xanh ASEAN giai đoạn
2018 đối với cụm nhà có phòng cho thuê Homestay ASEAN.
Cho cộng đồng làng chài ven biển An Bàng, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Một trong ba cụm homestay của Việt Nam lần đầu tiên đoạt giải.
Là một làng chài còn khá lạ lẫm trên bản đồ du lịch.
Tại sao cụm homestay ở An Bàng lại có thể ghi bàn ấn tượng?
Với những tiêu chí khắt khe của giải thưởng.
Hãy cùng chúng tôi đến với An Bàng để trả lời cho câu hỏi này.
Nơi đây vốn là một làng chài bình dị với nghề biển bao đời.
Nhưng do người dân An Bàng ý thức rất cao về việc bảo vệ môi trường.
Nên làng chài An Bàng giờ đây đã trở thành một địa chỉ du lịch nổi tiếng.
Được nhiều hãng truyền thông quốc tế nêu danh.
Trong danh mục những điểm đến nhiều du khách yêu thích.
Sau 2 ngày khám phá những điểm dừng chân nổi tiếng ở phố hội.
Đoàn chúng tôi tiếp tục hành trình với đích đến là bãi biển An Bàng, phường Cẩm An.
Điểm đến nằm ở phía đông của Hội An.
Được mệnh danh là thiên đường nghỉ dưỡng và nổi tiếng sạch đẹp.
ít ai biết nhiều năm về trước hội an đã được tạo ra một đường rừng chân nổi tiếng
Trước, An Bàng chỉ đơn thuần là một làng biển.
Với rất nhiều bất cập về bảo vệ môi trường cảnh quan.
Hoạt động du lịch khi đó cũng không sôi động như bây giờ.
Vậy mà chỉ sau thời gian ngắn.
Với sự đồng lòng quyết tâm của chính quyền và người dân.
Diện mạo An Bàng đã hoàn toàn thay đổi.
Thống kê của địa phương cho biết.
Mỗi năm tại đây đón 80.000 lượt du khách.
Trong đó du khách nước ngoài chiếm 70.
Đó là con số rất ấn tượng bởi nó nói lên chất lượng.
Và uy tín của một điểm đến du lịch.
Vinh dự hơn nữa, cộng đồng làng chài ven biển An Bàng.
Đã vừa được công nhận danh hiệu khách sạn xanh ASEAN.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Với những tiêu chuẩn khắt khe.
Về dịch vụ buồng phòng, quản lý, an ninh, an toàn điểm du lịch.
Và các nguyên tắc bền vững khác.
Không gian biển giống như một bức tranh.
Nhiều du khách nhận định nơi đây giống như thiên đường nghỉ dưỡng.
Biển xanh, sạch, cát trắng mịn.
Khiến du khách có cảm tình ngay khi đặt những bước chân đầu tiên.
Du khách đến An Bàng chủ yếu di chuyển bằng xe đạp.
Vì khoảng cách từ nơi nghỉ tới bãi tắm không xa.
Và với những người khách ngoại quốc.
Xe đạp là phương tiện thân thiện với môi trường mà họ ưa thích.
Không tiếng ồn, không khí thải nhiên liệu.
Cũng là cách để tận hưởng được nhiều nhất.
Họ có thể dừng lại.
Cứ đâu chụp hình phong cảnh.
Nhâm nhi một ly đồ uống tại quán bar.
Với những băng ghế dài hướng ra mặt biển.
Những dãy lều cọ.
Những hàng ghế nghỉ ngơi.
Mà chỉ một vài bước chân là chạm tới sóng nước.
Điểm đặc biệt là số lượng du khách tới An Bàng.
Từ lâu nay phần lớn là người ngoại quốc.
Và ngoài những người dân địa phương.
Thì những vị khách phương xa này.
Cũng đóng góp vào việc bảo vệ.
Và giữ gìn môi trường biển trong lành ở đây.
Tạp chí du lịch Road Guides.
Bầu chọn An Bàng.
Vào danh sách 20 bãi biển đẹp nhất thế giới.
Với những ưu thế về cảnh quan thiên nhiên.
Và mối quan hệ thân thiện với con người.
Nếu địa phương không làm tốt công tác quản lý.
Thì An Bàng sẽ phải đối diện.
Với rất nhiều bất cập.
Mà một trong số đó là vấn đề rác thải du lịch.
An Bàng vốn chỉ là một làng biển bình dị.
Bãi tắm tự nhiên.
Cũng chủ yếu là nơi thư giãn.
Của những người dân quanh vùng.
Nhưng.
Từ khi An Bàng của họ nổi tiếng.
Du khách tới đây ngày một đông.
Thì người dân địa phương đã có những thay đổi.
Trong nhận thức.
Họ thường xuyên tham gia các hoạt động bảo vệ môi trường.
Gom nhặt rác trên bãi biển.
Họ thực hiện phong cách sống.
Để An Bàng ngày càng sạch đẹp và thu hút hơn.
Từ bãi biển An Bàng.
Đi ngược vào đường lớn.
Rẽ phải ở ngã tư đầu tiên.
Bắt gặp con đường nhỏ.
Dẫn vào một ngôi làng rất đặc biệt.
Đó là làng homestay.
Ngôi làng đã ghi tên trong danh sách.
Homestay là mô hình kinh doanh lưu trú.
Dựa vào cộng đồng.
Ở An Bàng có tới cả chục địa chỉ homestay.
Với đa dạng các kiểu trang trí.
Nhà vườn xanh mát.
Hướng mặt ra bãi biển.
Không gian tràn ngập màu xanh.
Của cây cối.
Lối đi trồng cỏ.
Những khoảng vườn phủ bóng những loại cây quen thuộc.
Như mít, dừa, chuối, tre, khế.
Vật dụng trang trí nội thất.
Như bàn ghế, kệ, tủ.
Đều bằng tre nứa thân thiện với môi trường.
Ở các homestay.
Du khách được tiếp xúc với những giá trị.
Văn hóa Việt Nam truyền thống.
Qua cách cư xử thân thiện, ấm tình người.
Qua trang phục bình dị của người phục vụ.
Khách được tiếp đón như người thân.
Đó chính là điều đặc biệt.
Trong homestay này.
Và nhiều homestay khác nữa.
Ở An Bàng.
Từ một làng trài thuần túy.
An Bàng giờ trở thành.
Một địa chỉ du lịch đẹp.
Và có uy tín.
Tạo nên chất lượng cuộc sống mới cho cộng đồng địa phương.
Đó chính là thương hiệu.
Được tạo dựng bởi chính sự góp sức.
Đồng lòng của chính quyền và người dân.
Một cách làm du lịch bền vững.
Tuân thủ nghiêm ngặt những tiêu chuẩn.
Hướng đến môi trường và con người.
Chính quyền địa phương.
Vẫn tiếp tục đồng hành với người dân.
Phát triển du lịch xanh.
Để An Bàng ngày thêm sạch đẹp.
An toàn và thân thiện với du khách.
Như lời người dân nói.
An Bàng sạch đẹp.
Du khách sẽ tới nhiều hơn.
Và cuộc sống của chúng tôi.
Cũng sẽ tốt hơn.
Những hình ảnh về làng chài An Bàng.
Làm du lịch xanh.
Hy vọng sẽ giúp cho quý khán giả.
Biết thêm một mô hình làm du lịch xanh.
Tại các làng chài ven biển.
Và đến đây.
Chuyên mục Văn hóa thể thao và du lịch tuần này.
Cũng xin được khép lại.
Trong các chuyên mục sau.